Tại Hà Nội, Cục Thông tin Cơ sở, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức trao giải cuộc thi.
Thiết kế lì xì hạt giống xuân Canh Tý 2020.
Cuộc thi là sân chơi để phát huy tính sáng tạo và nâng cao nhận thức của học sinh.
Về tình yêu thiên nhiên, bảo vệ môi trường.
Cuộc thi đã thu hút sự tham gia của 102 trường học và tổ chức giáo dục tại 20 tỉnh thành trong cả nước.
Thay vì bị động ngồi chờ người lớn đưa tiền lì xì như mọi năm.
Thì giờ đây những em bé có thể chủ động trao tặng những hạt giống mà các em đã tiết kiệm được cho người lớn.
Ban tổ chức không trao giải nhất mà chỉ lựa chọn những bài viết nắn nót.
Cho những lì xì phong cách sáng tạo ấn tượng và những lời chúc hay và ý nghĩa.